Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị công tác cảnh sát điều tra 6 tháng đầu năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trong giai đoạn mới, yêu cầu về xây dựng cơ quan điều tra Công an Nhân dân.
Phải được đổi mới cả về tư duy, hành động nhằm triển khai hiệu quả những yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Góp phần phòng chống hiệu quả các loại tội phạm.
Từ tội phạm truyền thống đến tội phạm lợi dụng không gian mạng để gây án.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ.
Tội phạm về trật tự xã hội của tất cả các giai đoạn hoạt động đến đâu?
Lực lượng cảnh sát điều tra phải tiếp cận, nhận diện, giải quyết từ sớm, từ xa, từ trước đó.
Lực lượng cảnh sát điều tra tập trung phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Qua đó tham mưu với Đảng, Chính phủ xây dựng pháp luật, ban hành các chỉ thị, nghị quyết, thông tư, quy định có liên quan.
Đảm bảo cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương và lực lượng cảnh sát điều tra các cấp, lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện xuyên suốt có hiệu quả các biện pháp đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Yêu cầu lãnh đạo các đơn vị cần tập trung đánh giá tình hình, kết quả các mặt công tác phòng chống tội phạm.
Điều tra xử lý tội phạm 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba.
Dự báo tình hình tội phạm, xác định nhiệm vụ, giải pháp công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm của cơ quan cảnh sát điều tra công an các cấp.
Cơ quan khác được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra trong Công an Nhân dân.
Góp phần thực hiện có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra trong năm 2025.
Đồng thời, sơ kết đánh giá 3 năm thực hiện thông tư liên tịch.
Số 01 về quản lý, giải quyết các vụ án, vụ việc tạm đình chỉ, quán triệt triển khai phương án và các quyết định của Bộ Công an.
Về mô hình tổ chức bên trong cơ quan điều tra, tạo sự thống nhất nhận thức và triển khai trong toàn quốc.
6 tháng đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra chủ động công tác nắm tình hình, nhận diện tội phạm, các hành vi vi phạm pháp luật.
Tham mưu kịp thời chất lượng nhiều mặt công tác, tiếp tục có chuyển biến tích cực theo hướng chú trọng đến hiệu quả phát triển nghiệp vụ và nhận diện tội phạm.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đạt được kết quả tích cực, tỷ lệ điều tra, khám phá án trật tự xã hội đạt 81,9%.
Án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 90,63%, cao hơn chỉ tiêu Quốc hội giao.
Nhiều địa phương thực hiện nghiêm túc hiệu quả chỉ đạo của lãnh đạo bộ về kéo giảm 5% tội phạm về trật tự xã hội.
Quyết liệt chỉ đạo, điều tra, xử lý các loại tội phạm có thủ đoạn mới, chưa có tiền lệ.
Với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Là một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, kịp thời răn đe hành vi phạm tội và phòng ngừa chung.
Chỉ đạo hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh tập trung cao độ cho nhiệm vụ xây dựng lực lượng cảnh sát điều tra.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trước mắt là triển khai phương án và các quyết định của Bộ về mô hình bên trong của cơ quan điều tra.
Theo đúng mục tiêu, yêu cầu và tiến độ đề ra, bảo đảm thực sự tinh, gọn, mạnh, kết hợp nhuần nhuyễn hai khâu, điều tra và trinh sát.
Tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trên cơ sở kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Giữa công tác điều tra và công tác trinh sát, góp phần hoàn thành các mục tiêu phòng chống tội phạm, xây dựng trật tự xã hội kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Đồng thời, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác tiếp nhận, xử lý tin báo, tố giác về tội phạm, các mặt công tác điều tra xử lý tội phạm, bảo đảm chấp hành nghiêm pháp luật trong hoạt động điều tra.
Đẩy mạnh tiến độ hơn nữa việc ra soát, xây dựng, bổ sung pháp luật, tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho công tác phòng chống tội phạm và hoạt động của cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị triển khai đồng bộ các biện pháp tạo chuyển biến đột phá về công tác truy nã tội phạm, tăng cường chuyển đổi số và ứng dụng khoa học công nghệ trong hoạt động của cơ quan điều tra và tiếp tục mở rộng hợp tác quốc tế của cơ quan cảnh sát điều tra trong phòng chống tội phạm.